Năm 2020, Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam chỉ đạo Ban Thanh niên Quân đội.
Các cơ quan đơn vị trong toàn quân phối hợp với cấp đảng ủy chính quyền trên địa bàn.
Đóng quân tổ chức chương trình Xuân Biên Cương, Tết Hải đảo và lễ hội bánh chưng xanh.
Tại 350 điểm trên phạm vi toàn quốc.
Xã biên giới Thanh Thủy, huyện Vị Xuyên, tỉnh Hà Giang vinh dự là địa điểm đầu tiên được tổ chức.
Như một lời chia sẻ đầy ấm áp, động viên về tinh thần và vật chất lớn lao cho đồng bào.
Chiến sĩ nơi cực Bắc Tổ quốc. Mong muốn đồng bào các dân tộc nơi biên giới.
Tiếp tục cùng với chính quyền địa phương và bộ đội giữ gìn bảo vệ an ninh biên giới quốc gia.
Chương trình được tổ chức với những hoạt động phong phú, sinh động và ý nghĩa.
Thể hiện tình cảm của các chiến sĩ đối với đồng bào.
Các hoạt động được tổ chức như giao lưu văn hóa văn nghệ và tuyên truyền.
Vận động quần chúng nhân dân chấp hành nghiêm đường lối, chủ trương của Đảng.
Chính sách pháp luật của nhà nước, giúp thắt chặt hơn tình cảm quân dân gắn bó.
tăng cường khối đại đoàn kết toàn dân tộc. Nay được mời đến nhận quà với tấm lòng của cơ quan cũng như ban quân sự của tỉnh nhà. Hôm nay chúng tôi được nhận quà, rất cảm ơn. Thế về vấn đề là những tấm lòng hiếu hảo của đơn vị cũng như cơ quan, đấy là thay mặt cho đơn vị là địa phương thì rất cảm ơn. Tổ chức.
Đã quan tâm đến gia đình chúng tôi. Trên tinh thần tương thân tương ái, đoàn công tác chương trình Xuân Biên giới Tết Hải đảo.
Còn tổ chức các hoạt động như khám chữa bệnh, cấp thuốc miễn phí, chăm sóc sức khỏe cho nhân dân.
Tặng một ngôi nhà trị giá 100 triệu đồng, sửa chữa 4 ngôi nhà rột nát.
Tặng 500 xuất quà cho các đối tượng chính sách, gia đình có hoàn cảnh khó khăn.
Trên địa bàn hai huyện Vị Xuyên, Hoàng Su Phì.
chính tình thần tương thân tương ái đoàn công tác chương trình xuân biên giới tết hải đảo

Tết Hải đảo đã thể hiện tính nhân văn sâu sắc của tuổi trẻ quân đội và tuổi trẻ cả nước.
Tạo không khí sôi nổi, đầm ấm, gắn kết chặt chẽ tình quân dân.
Thiết thực hưởng ứng phong trào cả nước chung tay vì người nghèo.
không để ai bị bỏ lại phía sau do Thủ tướng Chính phủ phát động.